Thưa quý vị, ngày 23 tháng 6, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đang điều tra vụ tai nạn xe container tông xe rồi lao vào tiệm vàng.
Tại giao lộ đường Cách mạng Tháng 8, Phạm Văn Hai, quận Tân Bình, tp Hcm.
Theo thông tin ban đầu, lúc 3 giờ sáng cùng ngày, xe container mang biển kiểm soát 51C.
Kéo theo rơ móc là 40 feet bị kiểm soát 51R34424 lưu thông theo hướng từ ngã tư Bảy Hiền.
Về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến giao lộ đường Cách mạng Tháng 8 Phạm Văn Hai, quận Tân Bình thì mất lái.
hút độ giải phân cách giữa đường rồi lao qua làn đường ngược lại.
Đâm trúng xe máy biển kiểm soát 59N1 73618, sau đó đâm thẳng vào tiệm vàng trước khi dừng lại.
Tại hiện trường, nhiều mét giải phân cách bị hút văng, cửa phía trước tiệm vàng bị đâm sập.
Tường gạch đè lên nhiều tài sản bên trong, đầu xe container cũng bị hư hỏng nặng.
Vụ tai nạn khiến giao thông trên tuyến đường Cách mạng tháng 8 bị ùn tắc cục bộ.
Phương tiện nối dài di chuyển rất khó khăn qua khu vực.
Ngày 23 tháng 6, sau khi hoàn tất củng cố hồ sơ, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức trục xuất 21 đối tượng.
Người nước ngoài nhập cảnh trái phép bị phát hiện bắt giữ tại tp hcm trong thời gian vừa qua.
Quá trình trục xuất trao trả được thực hiện tại cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn.
Đây là đợt trục xuất thứ hai từ đầu năm 2022 đến nay.
Giống như các đợt trước, mục đích nhập cảnh vào Việt Nam của các đối tượng này.
Là để tìm việc làm tại thành phố Hồ Chí Minh hoặc sang lao động.
Tại Campuchia, thời gian gần đây, tình trạng người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam khá nhiều.
Chủ yếu thông qua một số đối tượng người Việt Nam môi giới và tổ chức nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Bằng đường tiểu ngạch ở biên giới phía Bắc.
Thậm chí có số đối tượng đi bộ xuyên rừng khu vực biên giới để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Sau đó những người này đi theo xe khách di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù biết đây là hành vi vi phạm pháp luật, nhưng các đối tượng này vẫn tìm mọi cách nhập cảnh vào Việt Nam.
Để mong tìm được công việc nhẹ nhàng, lương cao.
Hiện công an tp hcm đang tiếp tục điều tra xử lý nghiêm các đối tượng môi giới.
Và tổ chức đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam vào tp hcm.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Cầu Muốn, Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Ba tổ công tác của đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ ba vụ hàng lậu vô chủ.
Từ 0 giờ 20 phút đến 5 giờ sáng ngày 22 tháng 6, ba tổ công tác phòng chống buôn lậu của đồn biên phòng Cầu Muốn.
Tổ chức tuần tra trên địa bàn được phân công. Khi đến địa bàn ấp 1.
Ở ấp 6 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Thì phát hiện ba nhóm người chạy xe gắn máy đang chạy từ hướng biên giới vào nội địa có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Các tổ công tác nhanh chóng tiếp cận, đồng thời ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
tuy nhiên khi phát hiện các lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ
Các đối tượng đã hất đổ các bao hàng chở trên xe xuống đường và lợi dụng đêm tối tẩu thoát.
Tiến hành kiểm tra, các tổ công tác phát hiện 1.500 gói thuốc lá ngoại.
Năm kg đường cát Thái Lan, một xe gắn máy cũ.
Trước đó chiều ngày 21 tháng 6, đơn vị đã chủ trì phối hợp với công an xã Thường Lạc.
Bắt giữ hai vụ hàng lậu vô chủ gồm 1.000 gói thuốc lá ngoại.
Kg đường cát Thái Lan tại ấp 6 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Các tổ công tác đã đưa tan vật và phương tiện về đồn biên phòng Cầu Muốn.
Tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Sau thời gian xác lập chuyên án vào ngày hôm nay.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã khám phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Phạm Anh Nhật.
Sinh năm 1983, ngụ tại xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Thu giữ số lượng lớn ma túy cùng với 3 khẩu súng, 21 viên đạn và một quả nổ.
Phạm Anh Nhật bị bắt giữ tại nhà riêng ở xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Quá trình khám xét, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ số lượng tăng vật nghi là ma túy.
Gồm 17 gói ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Cùng nhiều viên nén màu hồng, màu xanh có tổng trọng lượng trên 116 gram.
Ngoài ra lực lượng công an thu giữ thêm 3 khẩu súng, hai ngắn một dài.
Một quả kim loại màu cam giống quả nổ và 21 viên kim loại màu vàng hình viên đạn.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Bình Định, lực lượng cảnh sát ma túy công an thành phố Quy Nhơn đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Thanh Tịnh sinh năm 1999, trú tại huyện Tuy Phước.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, các trinh sát ma túy công an thành phố Quy Nhơn phát hiện bắt quả tang Tịnh.
Đang cất giấu trong người ba viên thuốc lắc và một gói ma túy đá để đem đi bán cho các con nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tịnh, cơ quan công an còn thu giữ thêm gần 200 viên thuốc lắc.
Và 7 gói ma túy đá khác với tổng trọng lượng gần 120 gram.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan đến hành vi mua bán ma túy.
Tại cơ quan công an, Tịnh khai nhận thông qua mạng xã hội, Tịnh đã mua số ma túy trên về.
Với mục đích sử dụng, đồng thời chia nhỏ để bán lại cho các con nghiện.
Và cung cấp cho dân bay lắc ở các quán karaoke trên địa bàn thành phố Quy Nhơn để kiếm lời.
Đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn.
Tỉnh An Giang tạm giữ hình sự và cấm đi khỏi nơi cư trú với một đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn ấp Đông Sơn 1, thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn.
Do có mâu thuẫn từ trước với Trần Gia Lạc sinh năm 2006 cho nên vào ngày 20 tháng 6 vừa qua.
Ngô Văn Hùng sinh năm 2005 đã rủ theo 7 đối tượng mang theo nhiều dao tự chế trong người.
Cùng điều khiển xe tìm Lạc để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến một quán ăn trên địa bàn thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, phát hiện Lạc cùng một nhóm bạn có mặt tại đây.
Hùng và các đối tượng đã xuống xe cầm dao chém liên tiếp.
Bốn nhát vào Hà Trọng Nghĩa là bạn của Lạc.
Khi các nạn nhân bỏ chạy, nhóm của Hùng vẫn tiếp tục rượt đuổi theo, chém thêm hai nhát vào Nguyễn Trí Cường.
Hiện hai nạn nhân đang cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 15% và 12%.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa ổ nhóm đánh bạc được.
Tổ chức rất tinh vi, tạm giữ và khởi tố 14 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Thu giữ 305 triệu đồng tiền mặt, một xe ô tô, 14 điện thoại các loại và nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Cầm đầu ổ nhóm đánh bạc trên là đối tượng Lê Văn Hùng, 42 tuổi, trú tại xã Bồng Khê, huyện Con Cuông.
Để tránh sự theo dõi, Hùng đã tập hợp các con bạc trên xe ô tô 16 chỗ.
Sau đó trở vào các khu đồi núi hẻo lánh để đánh bạc.
Các địa điểm đánh bạc cũng được Hùng thay đổi thường xuyên.
Mỗi lần tổ chức đánh bạc, Hùng bố trí nhiều đàn em canh gác.
Nếu có động tĩnh thì ngay lập tức tẩu tán tăng vật và bỏ chạy.
Tuy nhiên, ban chuyên án đã bắt giữ tại chỗ 13 đối tượng và mở rộng bắt thêm 5 đối tượng khác.
Cho đến ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố 14 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trong đó, đối tượng Lê Văn Hùng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Miền Bắc và miền Trung đang đón đợt nắng nóng cao điểm kèm theo những cảnh báo cháy nổ nhà dân.
Cũng như là tại các cơ sở kinh doanh, đặc biệt là những nơi chứa vật liệu dễ cháy.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng thì trong thời gian vừa qua xảy ra nhiều vụ hỏa hoạn liên quan đến các cơ sở.
tập kết và tổ chức đánh bạc
Đa số các bãi tập kết đều tự phát và nằm xen kẽ trong các khu dân cư.
Chứa nhiều vật liệu dễ cháy nổ, khi xảy ra hỏa hoạn nguy cơ cháy lan là rất cao.
Trong khi nguy cơ cháy nổ tại các cơ sở này đáng báo động.
Thì rất nhiều hộ buôn bán phế liệu vẫn khá chủ quan với công tác phòng cháy chữa cháy.
Vào đầu tháng 6 vừa qua, một vụ cháy đã xảy ra tại bãi tập kết phế liệu thuộc phường Nại Hiên Đông.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Chỉ từ đám cháy nhỏ, nhưng vì cơ sở này chứa nhiều vật liệu dễ cháy nổ.
Đám cháy đã nhanh chóng lan rộng và thiêu rụi hoàn toàn bãi tập kết.
Thời gian qua tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra nhiều vụ cháy tại các bãi phế liệu.
Trong đó phần lớn là bãi tự phát, điều kiện kinh doanh tạm bợ, nằm xen kẽ trong khu dân cư.
Nguy cơ cháy lan rất cao. Vừa rồi cũng đã có xảy ra một vụ cháy một cơ sở phế liệu tự phát trên địa bàn của phường. Thì về thiệt hại thì không lớn, không có thiệt hại về người. Tuy nhiên thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà thì Ủy ban nhân dân phường sẽ rà soát lại, và đặc biệt là đối với
Những cơ sở kinh doanh mà phế liệu mà không đảm bảo các điều kiện thì sẽ xử lý. Nguyên nhân cháy tại các bãi phế liệu chủ yếu là do sự cố chập điện hoặc đốt rác bừa bãi gây cháy lan.
Người dân thường tận dụng nhà ở làm điểm thu mua phế liệu.
Nhưng lại rất chủ quan trong việc sử dụng điện, nhiệt trong sinh hoạt.
Các loại phế liệu để chung không phân loại và che cả lối thoát hiểm như thế này.
Trong khi đây là những điểm có nguy cơ cháy nổ cao thì công tác phòng cháy chữa cháy lại bị xem nhẹ.
Buổi tối là thường thường mình cái nồi này là mình dọn sạch sẽ hết á.
Mình nhập được hết ngày một nên nó gọn gàng sạch sẽ.
Nên cũng không có gì phải.
Đa số lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ chủ yếu là người trong gia đình.
Một số chưa được tập huấn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Các bãi tập kết lại nằm sâu trong khu dân cư, đường nhỏ nên khi xảy ra hỏa hoạn.
Việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Nguy cơ cháy lan, cháy lớn cao, công an các địa phương cũng đã có nhiều biện pháp tuyên truyền.
Kiểm tra, hướng dẫn chủ các cơ sở phế liệu này những biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Để hạn chế nguy cơ và thiệt hại do cháy nổ xảy ra.
Qua đó cũng phát hiện nhiều tồn tại, xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Qua kiểm tra thì hầu hết là người dân đều cố gắng, người dân là.
Đều các hộ dân trong các bãi tập kết phế liệu, buôn bán kinh doanh buôn bán phế liệu của mình.
Đều đã trang bị các bình chữa cháy.
Thậm chí là có nhà trang bị đến tận là 5 bình, 6 bình chữa cháy.
Nhưng mà tuy nhiên là cái sự sắp xếp.
Hàng hóa của mình về sự các cái vật dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt có thể gây cháy, chập điện chẳng hạn.
Thì người dân thì vẫn còn chưa sắp xếp được gọn gàng, chưa đảm bảo được cái công tác đó.
Cơ sở kinh doanh phế liệu được xem là một trong những loại hình kinh doanh.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ, nhất là vào thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Đặc biệt có nhiều cơ sở không có người ở lại vào ban đêm khi xảy ra hỏa hoạn.
Không được phát hiện và xử lý kịp thời. Hiện các địa phương tại.
Thành phố Đà Nẵng đang có phương án xử lý, dẹp bỏ những điểm tự phát.
Đồng thời kiểm soát chặt công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh loại hình này.
Cùng với đó, người dân cũng cần nâng cao cảnh giác để hạn chế nguy cơ và thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Thanh tra Sở Y tế Lào Cai vừa ra quyết định xử phạt hành chính hai cơ sở kinh doanh thuốc.
Và thẩm mỹ viện trên địa bàn thành phố Lào Cai về hành vi kinh doanh sản phẩm nước ngoài.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và không có giấy phép kinh doanh.
Cụ thể vào ngày 9 tháng 6, đoàn công tác tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở bán thuốc Shop Cường Yến.
Tại địa chỉ số nhà 15 đường Cốc Lếu, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Do bà Trần Thị Thu Yến sinh năm 1965 làm chủ, phát hiện tại cửa hàng có 45 hộp collagen.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có tem nhãn phụ.
Sở Y tế đã tiến hành ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với chủ cơ sở là 6 triệu đồng.
Và thu giữ toàn bộ lô hàng kể trên. Tiếp đó.
Ngày 16 tháng 6 tiến hành kiểm tra cơ sở Mỹ viện Thẩm mỹ Quốc tế Việt Mỹ.
Tại số nhà 74 Đại lộ Trần Hưng Đạo, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Do Bùi Thị Thùy Trang sinh năm 2000 làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện tại đây có dịch vụ chăm sóc răng miệng.
Nhưng không có giấy phép đăng ký kinh doanh.
Sở Y tế Lào Cai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với cơ sở trên là 10 triệu đồng.
Lắp đặt bể xử lý nước thải không đảm bảo.
Tiêu chuẩn xả thải trực tiếp ra môi trường gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Đây là tình cảnh mà người dân sống gần nhà máy sản xuất thực phẩm.
Của công ty Hà Nội Food Việt Nam tại thôn Phương Bản, xã Phụng Châu, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Phải sống chung trong nhiều năm qua.
Mặc dù công ty cổ phần Hà Nội Food Việt Nam đã nhận quyết định tạm dừng sản xuất của cơ quan chức năng.
Thế nhưng thực tế như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tìm hiểu của phóng viên An ninh 24 giờ.
Nước giếng khoan là nguồn nước chính dùng để sinh hoạt và nấu ăn hàng ngày của người dân nơi đây.
Nhưng giờ đây, chị Hương không dám sử dụng để nấu ăn bởi giếng khoan nhà chị nằm ngay cạnh hệ thống.
Bể nước xả thải của nhà máy.
Mỗi tháng gia đình chị bỏ ra số tiền không nhỏ để mua những bình nước thay thế cho nước giếng khoan.
Xả thải thì thối lắm, ngày nào cũng bốc lên, bốc ngày bốc đêm mà máy nổ ở bên cạnh nhà em đây.
Máy gì mà lổ cả ngày.
Cả đêm có hôm thì em thức trong cả đêm để nằm nghe máy nổ, máy xả của cái công ty này này.
Rau muống còn phải héo với cái nước xả thải của công ty này cơ.
Mà không qua thử xử lý gì, thả thẳng ra luôn.
Giờ ngấm vào đường đất nhà em có ăn nước ở giếng khoan đâu.
Nhà em toàn phải mua nước bình về để đóng vào để đun nấu chứ có dám ăn nước bình nước ở đây ở đâu.
Bây giờ giếng khoan em ăn ngay cạnh công ty này.
Giờ em có ăn, 2 năm nay có ăn nước giếng khoan, dám ăn nước giếng khoan ở đâu.
Cho đơn xuống huyện cũng không có người giải quyết luôn, không biết là ở phía sau cái công ty này là có ai đỡ đầu không mà không thể giải quyết được.
Có mặt tại khu vực nhà máy, đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được.
Bể xử lý nước thải không có nắp đậy, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Ngoài hệ thống nước thải được lắp đặt ngầm gần nhà dân, có những đường ống cỡ lớn được nối từ nhà máy chĩa thẳng ra sông như thế này.
Thời điểm ghi nhận, nhà máy này hoạt động một cách bình thường.
Hệ thống máy móc vẫn được vận hành xuyên suốt.
Thế nhưng khi trao đổi với phóng viên, vị chủ tịch xã cho rằng nhà máy này hoạt động lén lút.
ngoài hệ thống máy móc nhà máy này hoạt động lên lút

do điều g could be well việc như voi chăm sóc loạn tiến năm anno
Đối với người dân sống xung quanh nhà máy này thì họ lại không thấy sự lén lút mà thay vào đó là sự hoạt động thường xuyên.
Quá trình hoạt động của nhà máy đã ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của người dân nơi đây.
Hàng ngày là công ty là sản xuất thông trưa thứ nhất, quạt thông gió mùi, hai dàn điều hòa ở trên và cộng thêm là các máy xay thịt.
Còn bao nhiêu họ hút hết cái mùi họ thổi ra, và giữa trưa cái máy xay thịt đấy nó rú lên gần như là có như là một công.
Cái nước thải ngày trước ấy, là cái công ty này là thải ra thẳng giữa coi như là thẳng cái nhà nhà tôi ra.
Từ lúc tôi phản ánh thì là lại chuyển ra về cái phía dòng chảy của làng đấy.
Dân biết nhưng chính quyền thì nói.
Khó phát hiện.
Nếu như vậy, khó đồng nghĩa với việc thờ ơ.
Nên nhà máy vẫn ngang nhiên hoạt động khi bị cấm hoạt động.
Mong muốn được sinh sống trong môi trường trong sạch là chính đáng và là quyền lợi của mỗi người.
Thế nhưng cái cách mà nhà máy này hoạt động trong sản xuất ảnh hưởng đến môi trường trong thời gian qua.
Đã trực tiếp cướp đi quyền lợi đó của người dân.
Và nếu không được xử lý kịp thời, hậu quả của nó sẽ không dừng lại.
Thưa quý vị, Bộ Tư lệnh Vùng.
Cảnh sát biển 4 cho biết, đơn vị vừa kịp thời điều động lực lượng, phương tiện cấp cứu.
Và đưa một quân nhân đang làm nhiệm vụ trên đảo Thổ Châu thuộc tỉnh Kiên Giang vào bờ để điều trị và cứu chữa kịp thời an toàn.
Trước đó, chiều ngày 22 tháng 6 năm 2022, Trung đoàn 152 quân khu 9 đề nghị Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Hỗ trợ cấp cứu quân nhân Trần Văn Cương, thiếu tá, phó tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 1 lữ đoàn 125 quân khu 9.
Bị viêm ruột thừa cấp.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4 đã điều động tàu cảnh sát biển 2001 đang thực hiện nhiệm vụ trực tại khu vực quần đảo Thổ Chu.
Nhanh chóng đưa bệnh nhân về bờ cấp cứu.
Đến 21 giờ cùng ngày, tàu đã cập cảng hải đội 401.
Bệnh nhân đã được đưa lên Bệnh viện Đa khoa thành phố Phú Quốc để tiếp tục cứu chữa.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, ngày 23 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Liên tiếp từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 20 tháng 6, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu đã ghi nhận chùm 26 ca nhiễm Covid-19.
Trong đó có một ca tử vong là một bé sơ sinh chỉ mới 2 ngày tuổi.
Trước đó, ngày 21 tháng 6, CDC Bạc Liêu nhận thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu về việc phát hiện chùm ca nhiễm liên quan COVID-19.
Cụ thể bé trai 5 tháng tuổi, ngụ xã Tân Thạnh, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Khởi phát bệnh ngày 14 tháng 6 với triệu chứng sốt, bỏ bú, được gia đình đưa đi điều trị ở cơ sở y tế tư nhân.
Sau 3 ngày bệnh không giảm, đến trưa ngày 16 tháng 6, gia đình đưa bé vào Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu và được phát hiện dương tính Covid-19.
Sau đó, khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu phát hiện thêm 25 ca nhiễm khác ở cùng phòng với bé trai.
Riêng trường hợp bé sơ sinh 2 ngày tuổi tử vong, bé được sinh vào ngày 18 tháng 6 từ người mẹ nhiễm Covid-19.
Đến ngày 19 tháng 6, bé sơ sinh có kết quả dương tính Covid-19 và tử vong ngay sau đó.
Hiện 25 ca mắc Covid 19 còn lại được chuyển sang khu cách ly cùng với một người nhà theo chăm sóc.
Trong 25 bé có 6 bé được can thiệp máy trợ thở, 19 bé còn lại tình trạng sức khỏe ổn.
Theo CDC Bạc Liêu, hiện Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu chưa đủ bằng chứng để xác định ca ban đầu.
Tuy nhiên, ca chỉ điểm cũng có thể là ca ban đầu.
Nguồn lây bệnh nhìn chung được cắt đứt, nguy cơ lây lan ra cộng đồng rất thấp.
Chưa ghi nhận thêm.
Hiện Sở Y tế Bạc Liêu có công văn gửi các trung tâm y tế huyện thị thành phố.
Về tình hình dịch bệnh covid mười chín và yêu cầu các trung tâm y tế tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đẩy mạnh việc tiêm vaccine mũi 3 và mũi 4 theo quy định.
Thưa quý vị, tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận hơn 18.000 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Và gần 140 ổ dịch mới phát sinh tại 77 phường xã trên địa bàn.
Và có thể nói thành phố Hồ Chí Minh đang là địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết và tử vong cao nhất cả nước.
Trong đó, số bệnh nhi mắc sốt xuất huyết và chuyển nặng tiếp tục tăng cao trong những ngày gần đây.
Nhiều trường hợp nhập viện muộn dẫn đến tình trạng là suy đa tạng và phải điều trị rất lâu.
Đây là những hình ảnh ghi nhận tại khoa hồi sức tích cực chống độc tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 tp hcm.
Những bệnh nhi sốt xuất huyết trong những ngày vừa qua có xu hướng tăng.
Đồng nghĩa với số ca tăng nặng cũng tăng, gây khó khăn cho đội ngũ điều trị.
Đặc biệt là tình trạng bệnh nhân đến bệnh viện muộn dẫn đến suy tạng.

Điều trị chúng ta sẽ gặp rất nhiều khó khăn, nhất là những cái ca nhập viện trong.

Thở máy, nó suy gan, suy thận ha, chúng ta cần.

bé sốt bé hòm bé ói nhiều bé là cơ nào bụng

Mới được đưa đến bệnh viện. Điều này dẫn đến.
Nhiều trẻ bị sốc, suy đa tạng, thậm chí là tử vong.
Thì nói chung là mình cũng chủ quan, nhà mình có thuốc hạ sốt mình cũng chỉ cho uống thuốc hạ sốt bình thường thôi, mới uống nhiều nước.

Rất là hối hận vì mình chủ quan.

Nếu như năm 2021, Bệnh viện Nhi Đồng 1 tiếp nhận hơn 4.000 trẻ nhập viện.
Về sốt xuất huyết thì chỉ trong 6 tháng năm hai nghìn.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 đã tiếp nhận hơn 4 trẻ.
Trong đó có 303 ca bị sốc sốt xuất huyết, 5 ca tử vong.
Chính vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo.
Bên cạnh việc chủ động diệt lăng quăng, ngừa sốt xuất huyết.
Người dân cần đưa trẻ đến bệnh viện khi phát hiện trẻ sốt 2-3 ngày để kịp thời điều trị.
Không quản ngại khó khăn gian khổ, sẵn sàng giúp đỡ nhân dân.
Là những cụm từ mà người dân ở xã Nậm Hàng, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Dành cho đại úy Hỏ Văn Thép, trưởng công an xã.
Trong suốt quá trình làm việc, người cán bộ công an này đã luôn hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Giữ vững bản lĩnh, năng động, nhiệt tình với phong cách làm việc gần dân, sát cơ sở.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tại bản Huổi Van, xã Nậm Hàng, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Đại úy Hỏ Văn Thép cùng công an xã Nậm Hàng đang xuống bản tuyên truyền.
Về những ẩn họa của việc sử dụng súng tự chế.
Đặc điểm của bản Hủy Van chủ yếu là dân tộc Mảng.
Đời sống của người dân còn khó khăn, hiểu biết còn hạn chế.
Nên việc hướng dẫn.
Vận động gặp nhiều trở ngại.
Dù vậy, anh Thép luôn cố gắng giải thích để bà con hiểu và tự nguyện làm.
Từ ngày công an chính quy về xã.
Tình hình an ninh trật tự tại bản đã ổn định hơn trước rất nhiều.
Cán bộ thép là nhiệt tình.
Bà con để cho bà con.
Tốt đẹp. Cán bộ Thép rất tốt, giúp dân rất nhiều. Lực lượng công an rất gần dân, an ninh tốt. Có anh Thép, an ninh trật tự bản được đảm bảo. Cảm ơn anh Thép.
Với sự giúp đỡ.
Của nhân dân và cấp ủy chính quyền, từ năm 2018 đến nay.
Đại úy Hỏ Văn Thép đã chỉ đạo công an xã Nậm Hàng tham mưu giải quyết tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt, giải quyết các vụ việc phát sinh ngay tại cơ sở, không để xảy ra phức tạp, trở thành điểm nóng.
Những nỗ lực của anh đã được ghi nhận bằng sự tin tưởng giúp đỡ của nhân dân và chính quyền cơ sở.
Mới đây, Đại úy Hỏ Văn Thép vinh dự được lựa chọn.
Là trưởng công an xã điển hình tiên tiến tỉnh Lai Châu tham dự chương trình tôn vinh trưởng công.
An xã tiêu biểu toàn quốc do Bộ.
Là một người con ở vùng miền núi này, tôi là dân tộc Thái, thì quá trình cư trú từ khi.
Sinh ra lớn lên, cư trú ở trên địa bàn. Tôi cũng nhận thức được rằng ở trên địa bàn miền núi.
Tất cả bà con nhân dân còn gặp rất nhiều những khó khăn.
Từ cái ý thức là làm sao phục vụ cho nhân dân.
Làm sao để cho nhân dân yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Thì chúng tôi là ban đầu cũng là xung phong về cơ sở.
Để làm sao thực hiện cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Giải quyết tình hình ngay từ cơ sở.
Không để các vụ việc phức tạp phát sinh thành điểm nóng.
Không để mâu thuẫn lớn ở trong nhân dân ảnh hưởng đến đời sống xã hội.
Đối với đồng chí Hỏ Văn Thép, trưởng công an xã.
Thì theo tôi, quan điểm tôi đánh giá đối với cá nhân đồng chí.
Thì đồng chí cũng rất tích cực trong vấn đề là chấn áp tội phạm.
Để đảm bảo được an ninh trật tự, an toàn.
Lợi thế sinh ra và lớn lên trên chính quê hương Nậm Nhùn.
Là người con của dân tộc Thái, Đại úy Hò Văn Thép.
Với những nỗ lực của mình, đang hàng ngày góp sức bảo đảm an ninh trật tự.
Trên địa bàn xã Nậm Hàng, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Với anh, cái được lớn nhất không phải là những tấm bằng khen, giấy khen.
Mà là việc bảo đảm đời sống thanh bình cho bà con yên tâm lao động sản xuất.
Là tình cảm của nhân dân dành cho mình.